Thưa quý vị, theo báo cáo của Bộ Y tế, trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, cả nước ghi nhận tổng số 616 ca khám, cấp cứu ngộ độc thức ăn, rối loạn tiêu hóa.
Con số cho thấy khi nhu cầu sử dụng thực phẩm tăng cao thì nguy cơ mất an toàn thực phẩm và ngộ độc thực phẩm cũng sẽ gia tăng.
Vâng ạ, kỳ nghỉ Tết Nguyên đán thì đã kết thúc nhưng trước mắt chúng ta sẽ là hàng nghìn lễ hội lớn nhỏ ở các địa phương khác nhau.
Và đương nhiên rồi, cũng giống như các năm trước, ăn theo các hoạt động lễ hội này là những quán ăn thời vụ mọc lên như nấm với nhiều hạn chế về điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cư dân mạng ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là những câu chuyện, những hình ảnh về một vấn đề đến hẹn lại lo của những người tham gia lễ hội.
Với mong muốn góp một tiếng nói để các cơ quan chức năng ráo riết hơn nữa trong việc kiểm tra, kiểm soát, hạn chế thấp nhất những nguy cơ mất an toàn.
Sự việc được ghi lại ở đền Trần ở xã Tiến Đức.
Huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Theo đó, trên mạng xã hội đã chia sẻ đoạn clip ghi lại hình ảnh người phụ nữ bán nước mía lấy nước thừa của khách trước để bán lại cho khách sau.
Thậm chí ống hút cũng được tận dụng bằng cách rửa lại.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ sự lo ngại khi theo dõi những hình ảnh gây mất vệ sinh an toàn thực phẩm như vậy.
Trước cửa nhà đền mà cô làm vậy là không được rồi.
Từ giờ không dám uống nước mía nữa.
Mất vệ sinh quá, chắc giờ phải xem người ta ép trực tiếp mới dám uống.
Hiện lực lượng chức năng đã vào cuộc xác minh và yêu cầu quán nước mía này tạm dừng hoạt động.
Đồng thời cho biết lực lượng công an sẽ chấn chỉnh để làm gương cho các quán khác, không để tình trạng như vậy tái diễn.
Bên cạnh đó cũng đưa ra khuyến cáo đối với du khách và người dân khi nắm được những thông tin, hình ảnh tương tự, hãy liên hệ đến chính quyền để có biện pháp xử lý.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng cần những hình thức xử phạt nghiêm đối với các trường hợp vi phạm trong lựa chọn, bảo quản, chế biến và sử dụng thực phẩm tại lễ hội.
Phạt thật nặng vào, quá xem thường sức khỏe con người, thực phẩm là nhu cầu hàng ngày, mà chỉ vì lợi ích của bản thân lại không từ bất cứ hành vi nào nhằm đầu độc người tiêu dùng.
Nếu chỉ xử phạt hành chính thì họ chả sợ, vì lợi nhuận họ bất chấp đóng phạt, bởi đâu phải bị bắt thường xuyên, phải hình sự hóa cho vấn nạn này.
Đề nghị xem xét khung phạt hình sự cho những đối tượng này.
Theo tôi phải có mức cao nhất là xử lý hình sự nữa, vì nếu phạt hành chính thì vẫn có thể tái phạm mức độ cao hơn để bù lỗ cho vi phạm lần trước đó.
Hiện nhiều lễ hội đã chính thức được khai xuân tại các đền chùa, khu di tích, thu hút một lượng lớn người dân, du khách đến chảy hội.
Bên cạnh những hoạt động của lễ hội được tổ chức thì không thể thiếu những dịch vụ kinh doanh ăn uống đi kèm.
Một số lễ hội quy mô lớn có tới hàng trăm cơ sở kinh doanh, hàng quán bày bán từ thực phẩm tươi sống cho đến thực phẩm được nấu chín.
Vì vậy, trước khi lễ hội diễn ra, công tác đảm bảo về điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm cũng đã được các lực lượng chức năng triển khai đồng bộ các giải pháp như ký cam kết, tập huấn công tác chế biến thực phẩm an toàn.
Song thực tế vẫn đâu đó còn một số chủ hộ kinh doanh vì lợi nhuận nên có thể dẫn đến những vi phạm về các quy định đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bên cạnh việc tăng cường công tác thanh kiểm tra giám sát thì nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng quan trọng là vấn đề nhận thức, thay đổi hành vi đối với vấn đề an toàn thực phẩm tại các lễ hội.
Có như vậy mới không xảy ra các vụ việc ngộ độc đáng tiếc có thể xảy ra, để mỗi du khách khi đi lễ hội đầu xuân đều được an toàn và mang thêm nhiều niềm vui phấn khởi.
Nhiều khi cũng khuất mắt trông coi nhưng cần thiết phải có sự giám sát từ cơ quan chức năng.
Tại các quán ăn tự phát mang tính thời vụ, số lượng rau sử dụng lớn, nguồn nước lại hạn chế nên hầu hết chỉ rửa qua loa.
Do đó nguy cơ ngộ độc thực phẩm rất cao, phải kịp thời phát hiện, ngăn chặn xử lý những vi phạm về an toàn thực phẩm.
Không phải nói chứ đến hẹn lại lên, mỗi mùa lễ hội, nguy cơ mất an toàn thực phẩm, ngộ độc thực phẩm luôn trở thành nỗi lo thường trực.
Vì vậy mà ý thức người bán cần được nâng cao để tránh cho du khách các nguy cơ ngộ độc thực phẩm.
Vẫn còn những lo ngại về an toàn vệ sinh thực phẩm và những hình ảnh, câu chuyện đáng tiếc về nguy cơ mất vệ sinh an toàn thực phẩm được chia sẻ trong những ngày đầu xuân năm mới.
Điều này cần sự vào cuộc quyết liệt từ các cơ quan chức năng cũng như nâng cao ý thức từ chủ hộ kinh doanh.
Bạn có những chia sẻ gì về nội dung này? Hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình.